Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về vụ việc một nhóm đối tượng dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu gây thương vong.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nói trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Tới hiện tại, tình hình an ninh trật tự toàn tỉnh Đắk Lắk đã trở lại trạng thái bình thường.
Để giúp quý vị khán giả có cái nhìn chính xác về vụ việc, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Trước tiên xin được trân trọng cảm ơn đồng chí Trung tướng Tô Ân Sô đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa đồng chí, liên quan đến vụ nổ súng tại Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 vừa qua thì đồng chí có những nhận định và đánh giá như thế nào về vụ việc này ạ?
Bộ Công an đánh giá vụ việc xảy ra tại huyện Chư Kun, tỉnh Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6.
Là hành vi gây mất an ninh trật tự nghiêm trọng, có tổ chức, rất manh động, liều lĩnh, man rợ, mất nhân tính.
Nhóm đối tượng này đã bắn chết đồng chí bí thư xã Ea Tun, đồng chí chủ tịch xã Ea Tiêu, 4 cán bộ công an, 3 dân thường và làm bị thương một số người khác.
Khi xông vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã, chúng đập vỡ cửa kính, bắn cán bộ và tiếp tục dùng vũ khí thô sơ tấn công.
Tước đoạt mạng sống của nạn nhân và ném bom xăng để đốt phá Ủy ban nhân dân xã.
Trên đường di chuyển thì chúng chặn xe, bắn lái xe và người dân khi gặp.
Chúng tiếp tục có các hành vi man dợ như đã thực hiện với cán bộ xã.
Qua lấy lời khai ban đầu thì một số tên khai rằng chúng nhận được chỉ thị là nếu gặp cán bộ và công an xã thì giết chết, cướp tài sản, cướp súng đạn.
Hành vi thể hiện sự dã man, hết sức nguy hiểm, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, gây mất an ninh trật tự ở cơ sở.
Đây là hành động cần được lên án mạnh mẽ và sớm xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Cũng qua vụ việc trên thì cho thấy cái tinh thần quả cảm, hết lòng vì sự nghiệp chung, cái tính đảng rất cao của đồng chí bí thư xã Ea Tua, đồng chí chủ tịch xã Ea Tiêu.
Vì khi biết có sự việc xảy ra tại trụ sở xã.
Thì các đồng chí đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường và trên khi các đồng chí đến hiện trường thì bác bị các cái đối tượng nó sát hại.
Trước sự man rợ và manh động của các đối tượng đã khiến cho một số cán bộ chiến sĩ công an xã, cán bộ xã và cả người dân thương vong.
Ngay sau vụ việc này, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an đã thể hiện sự quan tâm và có những chế độ chính sách như thế nào đối với các trường hợp hy sinh và bị thương?
Đồng chí? Ngay sau vụ việc thì các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trực tiếp là đồng chí Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã chỉ đạo giải quyết vụ việc.
Thực hiện chế độ chính sách đối với số cán bộ chiến sĩ hy sinh và bị thương.
Đã quyết định công nhận liệt sĩ đối với 6 cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang thì đã đến thăm, động viên gia đình các nạn nhân và yêu cầu các cấp chính quyền tỉnh Đắk Lắk quan tâm, hỗ trợ về đời sống, tinh thần đối với gia đình các nạn nhân.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an thì đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm cho 4 đồng chí cán bộ công an huyện Chư Kuin, tỉnh Đắk Lắk đã hy sinh, hỗ trợ chính sách đối với gia đình 4 đồng chí hy sinh và 2 đồng chí cán bộ bị thương.
Đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp đến thăm, viếng, trao quyết định truy thăng cấp bậc hàm đối với các đồng chí hy sinh và thăm các đồng chí cán bộ bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Thưa đồng chí, hiện nay Bộ Công an đang triển khai những hoạt động như thế nào để đảm bảo kiểm soát tình hình an ninh trật tự tại Đắk Lắk? Còn đối với những đối tượng tham gia vào vụ nổ súng tại Đắk Lắk hiện đang bỏ trốn, đồng chí có đưa ra những yêu cầu gì?
Với tinh thần quyết liệt tấn công, truy bắt bằng được, bằng hết các đối tượng gây ra vụ việc. Đến nay, lực lượng công an nhân dân cùng các đơn vị chức năng với sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân.
Chúng ta đã bắt giữ được.
Khoảng 50 đối tượng để kiểm soát tình hình an ninh trật tự tại địa bàn thì đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang đã chỉ đạo áp dụng mọi biện pháp cần thiết để truy bắt hết số đối tượng gây ra vụ việc.
Đang còn lẩn trốn, thu giữ toàn bộ vũ khí, vật liệu nổ, đồng thời đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân và các lực lượng tham gia truy bắt.
Tiến hành công tác điều tra, xử lý nhanh chóng.
Theo đúng quy định, triển khai đồng bộ các biện pháp loại trừ các nguy cơ xảy ra vụ việc tương tự, lợi dụng vụ việc để kích động gây mất an ninh trật tự.
Chỉ đạo rà soát toàn bộ các phương án đảm bảo tuyệt đối an ninh tại các địa bàn, các mục tiêu, các lĩnh vực trọng điểm, sẵn sàng lực lượng, phương tiện xử lý các tình huống phức tạp phát sinh.
Bộ Công an yêu cầu và kêu gọi các đối tượng còn đang lẩn trốn.
Ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Và cũng đề nghị người dân tích cực tham gia tố giác tội phạm, cung cấp thông tin để giúp lực lượng chức năng truy bắt số đối tượng còn lại.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn đồng chí Trung tướng Tô Ân Sô đã dành thời gian trả lời phỏng vấn cùng với truyền hình Công an Nhân dân.